Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol cho biết ông đã nhất trí bình thường hóa hoàn toàn thỏa thuận chia sẻ thông tin tình báo quân sự với Nhật Bản.
Quyết định được đưa ra tại cuộc gặp thượng đỉnh cùng ngày giữa Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio tại Tokyo.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung sau cuộc gặp, Tổng thống Hàn Quốc nêu rõ hai bên đã quyết định bình thường hóa hoàn toàn hiệp định bảo mật thông tin quân sự chung.
Theo đó, ông cho rằng hai nước nên chia sẻ thông tin liên quan các vụ phóng tên lửa của Triều Tiên và có phản ứng phù hợp.
Về phần mình, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cam kết cải thiện các mối quan hệ giữa hai nước.
Hoan nghênh đề xuất của Seoul đối với việc giải quyết mâu thuẫn về vấn đề lao động cưỡng bức thời chiến.
Ông khẳng định Nhật Bản và Hàn Quốc sẽ duy trì liên lạc chặt chẽ trên nhiều lĩnh vực.
Đồng thời nhấn mạnh thêm rằng tăng cường các mối quan hệ song phương hiện là vấn đề cấp bách.
Thủ tướng Kishida cũng nêu rõ Nhật Bản sẽ sớm nối lại các hình thức đối thoại an ninh với Hàn Quốc.
Và thiết lập khuôn khổ đối thoại an ninh kinh tế mới trong bối cảnh khu vực tiềm ẩn bất ổn.